Quyết định số 2194 ngày 25 tháng 12 năm 2009. Đến nay, sau 10 năm triển khai thực hiện, đề án đã đạt được nhiều kết quả tích cực, góp phần quan trọng trong sự tăng trưởng ngành nông nghiệp.
Cụ thể như hệ thống nguồn gen cây trồng, vật nuôi tiếp tục được duy trì, lưu giữ và đánh giá.
Nhiều giống cây trồng vật nuôi mới được chọn tạo hoặc nhập nội, góp phần tăng năng suất, chất lượng, hiệu quả sản xuất.
Và tạo được sức cạnh tranh nông sản Việt Nam trên trường quốc tế.
Một cái đất nước mà hứng chịu thiên tai như vậy, điều kiện đất đai canh tác, điều kiện tổ chức sản xuất khó như vậy, mà trong một thời gian ngắn không chỉ chúng ta sản xuất được, lo được lương thực, thực phẩm cho gần 100 triệu dân, mà còn trở thành những nước thứ hạng xuất khẩu nông sản. Trong các giải pháp canh tác thì công tác

không chỉ chúng ta sản xuất được lo được lương thực thực phẩm cho gần một trăm linh triệu dân

trong các giải pháp banh cát thì công tác giống là vô cùng quan trọng

Trồng Thái Bình. Trung bình hàng năm, đơn vị sản xuất khoảng 8 vạn tấn hạt giống với 80% sản phẩm thuộc bản quyền của tổng công ty, chiếm 20% thị phần cả nước. Có thể nói đây là một trong những đơn vị đi đầu của nước ta trong sản xuất.

trong đó năng suất ngô tăng mười sáu cam tăng hai mươi năm nhãn tăng hai mươi sáu chè tăng hai mươi hai cà phê tăng hai mươi năm đà lợi suất chuồng tăng ba mươi hai
năng suất sữa tăng từ hai trăm linh ba trăm linh kg một con một chu kỳ năng suất nuôi cá cha tăng hai mươi hai
Trong việc phát triển các giống cây trồng vật nuôi theo chuỗi giá trị, những năm qua công tác sản xuất giống đã thu hút các thành phần kinh tế cùng tham gia.
Hàng năm các doanh nghiệp và hộ dân đầu tư hàng trăm ngàn tỷ đồng để sản xuất giống cây trồng vật nuôi. Là anh cho em xin a còng Gmail. Điều này góp phần cung cấp giống kịp thời cho người dân sản xuất.
Về trồng trọt thì 65 đến 70% giống ngô lai sử dụng hàng năm do doanh nghiệp sản xuất, 90%, 95% lượng lúa giống, 100% cây giống cao su, 50 đến 55% giống chè, 70% giống.
Điều trồng mới hàng năm là do doanh nghiệp và hộ dân sản xuất. Về lâm nghiệp, khoảng 70% lượng giống cây lâm nghiệp phục vụ trồng rừng kinh tế hàng năm do doanh nghiệp và hộ dân sản xuất, 30% còn lại là do ban quản lý rừng phòng hộ, các viện, các trường, các trung tâm thuộc trung ương và tỉnh sản xuất.
Về chăn nuôi, gần 100% giống lợn, 90% giống gà nuôi thương phẩm hiện nay do doanh nghiệp và hộ dân sản xuất. Trong tổng số 1,8 triệu con bò sinh sản được phối giống hàng năm, người chăn nuôi cho phối giống trực tiếp chiếm khoảng
về trăn nuôi gần một trăm linh giống lợn chín mươi giống gà nuôi thân phẩm hiện nay do doanh nghiệp và hộ dân sản xuất trong tổng số một tám triệu con bò sinh sản được phối giống hàng năm người trăn nuôi cho phối giống trực tiếp chiếm khoảng bốn mươi
Tuy nhiên, bên cạnh việc xã hội hóa trong công tác chọn tạo và sản xuất giống thì có một thực tế là nhiều cơ sở hộ dân sản xuất giống hiện nay vẫn chưa đạt chuẩn.
Đặc biệt là trong công tác sản xuất các giống cây ăn quả đa phần là tự phát, không có vườn cây đầu dòng, sạch bệnh, nên các giống cây này không bảo đảm về năng suất, chất lượng.
Hiện nay có một số tỉnh họ sản xuất rất có nhiều cái cơ sở sản xuất cây giống nhưng mà không có cây đầu dòng hoặc không cây giống gốc.

một số giống cây này cũng không có cây đầu dòng hoặc không có vườn cây đầu dòng
Giống mới được công nhận nhưng chưa được sử dụng rộng trong sản xuất.
Việc chọn giống các loại rau ăn lá, điều, một số loài cây ăn quả còn chưa được quan tâm mà đa phần là vẫn phải phụ thuộc vào việc nhập khẩu từ nước ngoài như cây hồ tiêu.
Trong 10 năm qua, không có giống mới được công nhận.
Tại hội nghị tổng kết đề án phát triển giống cây nông lâm nghiệp, giống vật nuôi và giống thủy sản đến năm 2020 do Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn tổ chức vừa qua.
Nhiều đại biểu cho rằng cần phải siết chặt hơn nữa công tác kiểm tra.
Kiểm nghiệm giống để có những giống cây trồng vật nuôi có chất lượng hướng tới xuất khẩu.

Vụ tiêu thụ thị trường trong nước cũng như xuất khẩu. Thời gian tới, để góp phần thực hiện thành công định hướng cơ cấu lại ngành giai đoạn từ nay đến năm 2030, đặc biệt là trong bối cảnh biến đổi khí hậu đang diễn ra như hiện nay, Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn đã kiến nghị Thủ tướng Chính phủ cho phép xây dựng đề án phát triển giống cây nông.
Nghiệp, giống vật nuôi và giống thủy sản giai đoạn 2021.
Đề án phát triển giống nông nghiệp giai đoạn mới sẽ tập trung xuyên suốt xung quanh ba trục kinh tế ngành lớn là lâm nghiệp, thủy sản và nông nghiệp.
Tuy nhiên, đề án mới vẫn cần phải được gắn chặt với yếu tố thị trường.
Ngoài ra, đề án sẽ khuyến khích hơn nữa các thành phần kinh tế đầu tư sản xuất giống.
Theo đó, các doanh nghiệp, cơ sở sản xuất giống sẽ tiếp nhận nguồn giống của các viện, trường để nhân cấp giống tiếp theo phục vụ sản xuất đại trà.
Để đa dạng hóa nguồn giống cây trồng, vật nuôi cung cấp cho sản xuất. Một trong những loại cây lương thực phổ biến của thế giới, một loại cây đã được sử dụng như một loại thực phẩm.

Khí hậu có lượng mưa thấp. Cây khoai mì hay cây sắn có nguồn gốc ở vùng nhiệt đới của châu Mỹ Latin và được trồng cách đây khoảng 5.000 năm.
Cây khoai mì được phát hiện tại vùng đông bắc của Brazil, thuộc lưu vực sông Amazon, nơi có nhiều chủng loại khoai mì trồng và hoang dại.
Bằng chứng về nguồn gốc của cây khoai mì là những di tích khảo cổ ở Venezuela niên đại 2.700 năm trước công nguyên.
Ở châu Á, khoai mì được du nhập vào Ấn Độ khoảng thế kỷ thứ 17.
Sau đó, khoai mì được trồng ở Trung Quốc, Myanmar và các nước châu Á khác ở cuối thế kỷ thứ 18, đầu.
Thế kỷ thứ 19.
Cây khoai mì được du nhập vào Việt Nam khoảng giữa thế kỷ thứ 18.
Cây khoai mì có đặc tính nông học là dễ trồng, thích nghi với nhiều loại đất và vùng sinh thái khác nhau.
Chịu được các điều kiện khô hạn và có thể trồng được ở các vùng khí hậu có lượng mưa thấp.
Tuy nhiên, cây khoai mì không chịu được ngập úng.
Trong sản xuất, cây khoai mì được trồng trên nhiều loại đất khác nhau như đất rừng mới được khai thác.
Đất luân, sen canh với các loại cây công nghiệp, cây thực phẩm và đất hoang hóa.
Do nhu cầu để hình thành và phát triển rễ củ, cây khoai mì cần đất tơi xốp thông thoáng và không bị ngập úng.
Vì vậy, đất trồng khoai mì nhất thiết phải được chuẩn bị kỹ trước khi trồng.
Các công việc bao gồm thu dọn rễ cây và tàn dư thực vật, cày bừa và san lấp mặt bằng.
Để nâng cao năng suất, nhiều mô hình nông nghiệp ứng dụng máy móc công nghệ trong trồng và thu hoạch cây khoai mì đã được áp dụng.
Chiếc máy cày trồng khoai mì ngoài bộ phận cày đất còn có thêm bộ phận lên luống, cắt mắt sắn, tưới nước và bón phân.
Sau khi máy cày hai lần đất được tươi xốp thì máy tiến hành công tác lên luống, bón phân, tự động cắt mắt khoai mì.
Cứ mỗi mắt khoai mì khi trồng xuống đất được tưới từ 0,5 đến 1 lít nước, có đủ độ ẩm nuôi mắt khoai mì đến khi nảy mầm ra rễ.
Sau khi trồng được một tuần tiến hành phun thuốc bằng máy.
Khi cây khoai mì lên được 2 tháng lại được làm cỏ bằng máy và bón thúc phân cũng như tưới nước. Cây khoai mì sau 9 tháng sẽ cho thu hoạch.
Trồng khoai mì theo kiểu này ít bị thoái hóa đất vì trong 9 tháng từ khi trồng đến khi thu hoạch, cây được bón phân đến 2 lần và đất được làm tơi xốp trước khi trồng.
Cùng với đầu tư máy móc, việc đầu tư đưa vào sử dụng phương pháp tưới nước nhỏ giọt cho cây khoai mì sẽ cho năng suất cao hơn và lãi thu về ước đạt tăng gấp 2 đến 3 lần.
Việc sử dụng cơ giới hóa 100% trong việc trồng khoai mì giải phóng được sức lao động và người trồng khoai mì có được lãi suất gấp đôi và cao hơn nữa so với cách trồng truyền thống.